Đơn. Là những thông tin văn hóa đời sống đáng chú ý được chúng tôi ghi nhận trong sáng phương Nam.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Bây giờ đây Hoàng Trí xin mời quý vị chúng ta sẽ cùng đến với những cập nhật thời tiết tại các vùng trên cả nước.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Hơn nửa tỷ đồng, Công an tỉnh Đồng Nai tiếp tục kiến nghị Chủ tịch UBND tỉnh ra quyết định tịch thu 727 tấn than đá vì không thực hiện đúng quy định của nhà nước về chế độ hóa đơn chứng từ đối với hàng hóa nhập.

nhà vệ sinh đạt chuẩn là mong muốn của tất cả các học sinh nhà trường
và mong muốn hơn nữa là nhà vệ sinh sẽ được ưu tiên không còn bị coi là công trình phụ
đến đây chúng tôi cũng xin kết thúc chương trình an ninh ngày mới sáng nay

Sinh cơ bản đảm bảo theo tiêu chuẩn, đạt tỷ lệ 78%. Tuy nhiên, còn nhiều trường ở ngoại thành, trường xây lâu năm thường có nhà vệ sinh.